Trong những ngày vừa qua, thông tin chất lượng không khí tại thủ đô Hà Nội ở mức ô nhiễm đã thu hút sự chú ý của nhiều người.
Do vậy, nhiều người cũng quan tâm hơn tới việc theo dõi chỉ số chất lượng không khí.
Hiện cũng đã có nhiều cổng thông tin hoặc ứng dụng tiện ích để người dân có thể chủ động tham khảo chất lượng không khí.
Và có những biện pháp bảo đảm sức khỏe cho bản thân.
Theo các chuyên gia phân tích, chất lượng không khí tại Hà Nội những ngày gần đây chuyển xấu là do đang ở thời điểm giao mùa.
Thêm vào đó là các yếu tố gây gia tăng khói bụi như các công trình xây dựng hay mật độ dày đặc của các phương tiện giao thông cá nhân.
Chất lượng không khí kém có thể gây ảnh hưởng lớn đến sức khỏe, đặc biệt là với người già và trẻ nhỏ.
Vì vậy, việc người dân chủ động tham khảo chỉ số chất lượng không khí là rất cần thiết.
Bên cạnh địa chỉ quen thuộc là moitrườngthudô.vn trên cổng thông tin quan trắc môi trường Hà Nội.
Hiện người dân có thể tham khảo chỉ số chất lượng không khí trên các trang web.
Và ứng dụng trên điện thoại thông minh như AirVisual hay Palm Air với khoảng 80 điểm đo sensor.
Tại một số tỉnh thành trên cả nước và riêng tại Hà Nội là 40 điểm.
Hiện nay thì là cái thiết bị cảm biến nó lấy dữ liệu 5 phút một lần.
Phút một lần và nó cũng sẽ được cập nhật ngay trên cái số liệu tức thời đấy ở trên cái website.
Hoặc là trên cái app mobile app của chúng tôi.
Chúng tôi đang sử dụng cái phương pháp tính AQI của Mỹ.
Tức là sử dụng cái số liệu của 11 giờ trước đó để dự nó đoán được hiện tại và một giờ tiếp theo.
Tức là ví dụ, tức là cái số mà hiện lên AQI hiện lên trên app PME.
Nó là theo các khung giờ chẵn 7 giờ, 8 giờ, 9 giờ, 10 giờ.
Nếu mà lúc khoảng độ 8 giờ 20 chúng ta đọc được là chỉ số AQI nó đang là 90 chẳng hạn.
Thì có nghĩa là từ 8 đến 9 giờ chỉ số chất lượng không khí nó là.
Người dân cũng đã biết nhiều hơn về cái chất lượng không khí của mình qua các cái ứng dụng, qua các hệ thống quan trắc.
Như vậy thì là người ta có cái ý thức để người ta ý thức hơn về cái môi trường.
Người ta biết hơn là cái tác hại của sức khỏe đến ra sao.
Và như vậy thì cái thông tin kịp thời hơn, nhanh chóng hơn.
Và như vậy tôi nghĩ là rất là tốt.
Nó không chỉ cho người dân mà nó cũng cho những các cái chính quyền rồi cho cả những cái doanh nghiệp để thấy rằng là mình phải có trách nhiệm.
Trong cái việc đấy là giảm thiểu trong cái giảm thiểu cái ô nhiễm không khí.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia, khi chủ động theo dõi chỉ số chất lượng không khí.
Người dân nên hạn chế ra đường khi chỉ số lên quá cao, tương đương với cảnh báo màu đỏ và màu tím.
Nếu bắt buộc phải ra đường thì nên đeo khẩu trang có chức năng lọc khí để bảo vệ sức khỏe của bản thân.